Cho hơn 1.000 đơn vị vận hành nguồn năng lượng xanh. Điện mặt trời áp mái quy mô nhỏ được triển khai tại tòa nhà văn phòng của VSIP 1 Bình Dương. Pin mặt trời lắp đặt tại đây cung cấp năng lượng tái tạo, giảm lượng khí carbon thải ra tòa nhà. Kế hoạch lắp đặt điện mặt trời áp mái trên tòa nhà văn phòng của VSIP cũng đang được triển khai thực hiện. Thưa quý vị, ngày 24 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị Tầm nhìn và đối thoại công tư ngành hàng chăn nuôi bò sữa nhằm đánh giá thách thức và tiềm năng của ngành chăn nuôi bò sữa của nước ta khi các hiệp định thương mại, nghị định thư trong lĩnh vực này có tác động mạnh đến thị trường chăn nuôi bò sữa nước ta.
Tại hội nghị, các chuyên gia nhận định tốc độ tăng trưởng nhanh, thị trường tiềm năng, môi trường đầu tư thông thoáng, hấp dẫn là điều kiện để phát triển ngành chăn nuôi bò sữa Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều hiệp định thương mại, đặc biệt là CPTPP và EVFTA có tác động mạnh đến thị trường chăn nuôi, đòi hỏi các doanh nghiệp, hộ chăn nuôi nhỏ lẻ cần phải đổi mới phương thức chăn nuôi theo quy mô lớn.
Đa dạng hóa, nâng cao chất lượng trong chuỗi giá trị cũng như liên kết chặt chẽ giữa người chăn nuôi và doanh nghiệp để có thể cạnh tranh tốt hơn trên thị trường thế giới.

Ngành chăn nuôi bò sữa cần đẩy nhanh hơn nữa quá trình tái cơ cấu gắn với đa dạng hóa các sản phẩm.
Cũng như hình thành vùng nguyên liệu bảo đảm cho phục vụ phát triển chăn nuôi, tăng cường đối thoại với doanh nghiệp.
Để nắm bắt những vấn đề phát sinh trong thực hiện chính sách, qua đó tháo gỡ khó khăn.
Và hoàn thiện chính sách thu hút doanh nghiệp đầu tư vào ngành chăn nuôi.
Theo báo cáo tổng kết 10 năm xây dựng nông thôn mới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện có 563 trên 1.286 xã đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó có 4 trên 13 tỉnh đã đạt vượt mục tiêu xã nông thôn mới được Thủ tướng Chính phủ giao.
Gồm Tiền Giang, An Giang, Kiên Giang và Bạc Liêu.
Hiện vùng đồng bằng sông Kiểu Long đã chuyển dịch cơ cấu sản xuất nông nghiệp theo đúng hướng sang thủy sản, trái cây, lúa.
Từng bước hình thành các vùng sản xuất tập trung quy mô lớn, chuyên canh nông sản chủ lực.
Gắn với chế biến, nâng cao.
Giá trị gia tăng.
Toàn vùng có 200 chuỗi cung ứng nông sản an toàn với 336 sản phẩm.
Có 206 thương hiệu nông sản, chiếm 24,2% và đứng thứ hai của cả nước.
Góp phần đưa thu nhập cũng như mức sống của người dân nâng cao rõ rệt so với 10 năm trước.
Tại hội nghị tổng kết 10 năm xây dựng nông thôn mới của hai khu vực đồng bằng sông Cửu Long và Đông Nam Bộ.
Vừa qua tại Bạc Liêu, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia đã nhấn mạnh.
Bên cạnh những mặt đạt được, đồng bằng sông Kiểu Long còn nhiều khó khăn, hạn chế.
Như phát triển kết cấu hạ tầng tuy có bước phát triển nhưng chưa đồng bộ, thiếu tính kết nối.
Còn nhiều tình trạng ô nhiễm môi trường trên đồng ruộng, khu dân cư, các làng nghề.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị thời gian tới, các tỉnh, thành phố trong khu vực.
Cần tập trung nhiều giải pháp thực hiện để sớm hoàn thành nhiệm vụ mục tiêu đề ra đến năm 2025.
Hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị sơ kết xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Giai đoạn 2009-2019.
Theo đó, trong 10 năm qua, cấp ủy chính quyền, các sở ban ngành đoàn thể, các địa phương trong tỉnh.
Đã quán triệt và thực hiện nghiêm đường lối quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Nhấn mạnh những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đề nghị.
Các cấp, các ngành địa phương tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về quốc phòng, an ninh.
Phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân và cả hệ thống chính trị, tập trung xây dựng nền quốc phòng.
Toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, xây dựng tỉnh thành khu vực phòng thủ vững chắc.
Nâng cao năng lực quản lý nhà nước về quốc phòng an ninh, xây dựng lực lượng vũ trang tỉnh vững mạnh.
Về chính trị, tư tưởng và tổ chức, thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng địa phương.
Nâng cao hiệu quả các phong trào thi đua quyết thắng gắn với các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Của địa phương, thực hiện tốt cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Cũng trong ngày 24 tháng 9, tại thành phố Đà Lạt, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Nghiệp vụ công tác thi đua khen thưởng cho gần 500 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Mươi bốn tỉnh, thành phố trên cả nước. Tại hội nghị, Bộ Công an nhấn mạnh trong tổ chức phong trào thi đua.
Các học viên cần nắm vững và triển khai thực hiện tốt 5 bước theo quy định tại thông tư số 12 của Bộ.
Bảo đảm thiết thực, tránh phô trương, hình thức, cần lưu ý khâu kiểm tra đánh giá phục vụ cho tổng kết.
Bình xét thi đua bảo đảm chính xác, khách quan, xứng đáng, nhất là đối với cán bộ.
Chiến sĩ trực tiếp chiến đấu, công tác học tập, lao động ở cơ sở.
Còn tại Kon Tum, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức hội thi các đội tuyên truyền lưu động.
Về an toàn giao thông tỉnh Con Tum lần thứ 5 năm 2019.
Với chủ đề An toàn giao thông cho hành khách và người đi xe mô tô, xe máy.
Tham gia hội thi có 6 đội tuyên truyền lưu động đến từ các huyện, thành phố và phân hiệu Đại học Đà Nẵng.
Tại Con Tum và đông đảo các em học sinh trên địa bàn thành phố Con Tum về tham dự.
Hội thi nhằm nâng cao nhận thức của người dân trong việc nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Xây dựng văn hóa giao thông cộng đồng, nâng cao ý thức trách nhiệm của các chủ doanh nghiệp vận tải.
Người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông, góp phần xây dựng trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Sau 5 năm thực hiện chỉ thị 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Được sự quan tâm của cấp ủy chính quyền địa phương các cấp cùng với sự phối hợp chặt chẽ có hiệu quả của các tổ chức chính trị xã hội.
Hoạt động tín dụng ưu đãi tại huyện miền núi đã có bước đột phá, góp phần trong công tác an sinh xã hội.
Và xây dựng nông thôn mới làm thay đổi diện mạo miền Tây của Nghệ An.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Thông qua tổ vay vốn của Hội Nông dân xóm Đại Thành do Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Quỳ Hợp ủy thác.
Gia đình ông Trương Văn Hoạt được bình xét cho vay vốn 30 triệu đồng để đầu tư phát triển mô hình tổng hợp trồng rừng, chăn nuôi bò, đào ao nuôi cá.
Đầu năm 2019, gia đình ông tiếp tục được vay 50 triệu đồng để đầu tư phát triển cây cam. Năm 2014 là được vay bên hộ nghèo, bên chính sách là được 30 triệu đồng, là về có mua bò, có mua một cặp bò rồi là về cuối năm 2015 là sinh sản được một.

Yếu tố đầu tiên vẫn là năng lực cầu thủ, thứ hai là năng lực vận hành chiến thuật, thứ ba là khả năng tiếp nhận, hiểu về mặt chiến thuật, thứ tư là vấn đề thể lực, cuối cùng là sức mạnh về tinh thần.
Trong vấn đề về tinh thần đó thì có những yếu tố như khả năng hòa nhập với đội tuyển.
Trước các cầu thủ Malaysia và Thái Lan được đánh giá là khó khăn nhất ở vòng loại thứ hai tại bảng G.
Ông Park đã đặt ra mục tiêu cụ thể cho các học trò.
Bên cạnh đó, các nhà quản lý của VFF cũng đặt mục tiêu cho đội tuyển của chúng ta.
Chiến thuật của chúng tôi đã bị họ phân tích khá kỹ.
Đối phương nắm được bài vở của Việt Nam nên có phương án để khắc chế.
Nhưng chúng ta cũng không thể thay đổi được.
Chỉ có những chỗ bị lộ, thay đổi nhanh nhất để đối phương hỗn loạn.
Tôi không biết có nên thay đổi cầu thủ mới ở những chỗ đó hay không.
Tôi đang cố gắng đổi mới, khắc phục những chiến thuật mà mình để lộ.
Và phân tích xem Malaysia so với AFF 2018 đã khác thế nào.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng chờ các cầu thủ của câu lạc bộ Hà Nội trở về để vận dụng thêm chiến thuật.
Trình độ các đội tuyển ở trong bảng đấu rất là đồng đều.
Và đặc biệt là đội các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vừa qua cũng đã có những cái chiến thắng rất là ấn tượng.
Trước các đội bóng của khu vực Đông Nam Á.
Thế do vậy thì không có một đội bóng nào là đội bóng yếu ở trong bảng đấu này.
Và đặc biệt là các quốc gia trong khu vực cũng đã có chính sách nhập tịch các cầu thủ vào danh sách đội tuyển quốc gia.
Cũng như là có những huấn luyện viên mà rất là xuất sắc của các nền bóng đá tiên tiến ở Đông Á.
Thế do vậy thì cái sự cạnh tranh trong bảng đấu này nó cực kỳ là khắc nghiệt.
Và nó sẽ đem lại những trận đấu rất là hấp dẫn.
Đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận hơn 1.100 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó thành phố Quảng Ngãi là nơi có nhiều ca bệnh nhất với 400 trường hợp.
Và đáng lo ngại nhất là nhiều ổ bệnh sốt xuất huyết ngày càng nhiều ở khu vực trung tâm thành phố và vùng lân cận.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết chưa có dấu hiệu giảm và tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi đã xử lý triệt để 4 ổ dịch tại thành phố Quảng Ngãi.
Cấp hơn 1.100 lít hóa chất diệt mũi cho các địa phương phun chủ động ở các khu dân cư.
Khoanh vùng, xử lý môi trường các khu vực có ca bệnh, hạn chế không để dịch lây lan.
Đồng thời tăng cường giám sát các chỉ số vector muỗi tại các địa bàn trọng điểm.
Và tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho người dân.
Hiện nay đang là thời điểm giao mùa, nguy cơ bùng phát dịch bệnh là rất lớn, số ca bệnh và biến chứng khó lường.
Vì vậy người dân cần chủ động vệ sinh, bảo vệ môi trường, không để phát sinh các ổ bệnh tại nơi ở.
Liên quan đến việc di rời chợ Yến cũ sang chợ Yến mới như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày 24 tháng 9, Ủy ban Nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vấn đề này.
Theo đó, ngày 27 tháng 9 năm 2019, các cơ quan chức năng sẽ tháo dỡ chợ Yến cũ.
Các hộ có kiosk nhưng chưa đồng thuận sẽ có phương án cưỡng chế theo quy định của pháp luật.
Trước đó, việc tháo dỡ công trình chợ Yến cũ chuyển sang chợ Yến mới ở xã An Hòa, huyện Tuy An.
Phát sinh phức tạp về an ninh trật tự do một số ít hộ dân không đồng thuận dẫn đến khiếu nại vượt cấp kéo dài.
Đến nay đã có 10 trên 15 kiosk cho phép kiểm đếm và đồng ý nhận với số tiền chi trả hơn 904 triệu đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, chợ Yến mới được xây dựng phù hợp với quy hoạch nông thôn mới.
Trên diện tích gần 4.000 m hai, kinh phí hơn 6 tỷ đồng và hiện đã có nhiều tiểu thương hoạt động kinh doanh.
Trong phần tin quốc tế, lãnh đạo đảng đối lập ở Anh kêu gọi thủ tướng từ chức.
Nhật Bản và Mỹ hoàn tất đàm phán thương mại.
Thưa quý vị, lãnh đạo công đảng đối lập chính ở Anh Jeremy Corbyn ngày 24 tháng 9 đã kêu gọi Thủ tướng Boris Johnson từ chức.
Và kêu gọi bầu cử sớm sau khi tòa án tối cao.
Ra phán quyết khẳng định việc ông Johnson đình chỉ hoạt động của Quốc hội trong bối cảnh thời điểm Brexit đang đến gần là trái luật.
Phát biểu tại một cuộc họp công đảng, ông Corbyn đã kêu gọi Thủ tướng Johnson cân nhắc lại vị trí của mình.
Và trở thành thủ tướng tại vị trong thời gian ngắn nhất trong lịch sử Anh.
Ông Corbyn cũng kêu gọi lãnh đạo đảng bảo thủ tổ chức một cuộc bầu cử để chọn một chính phủ tôn trọng quyền dân chủ.
Cùng ngày, nghị sĩ Đảng Dân tộc Scotland Jonah Cherry cũng cho rằng Thủ tướng Johnson nên từ chức.
Sau phán quyết của tòa án tối cao.
Trước đó cùng ngày, Chánh án Tòa án tối cao Anh Brenda Hill tuyên bố quyết định của Thủ tướng Boris Johnson.
Tham vấn nữ hoàng nhằm tạm thời đình chỉ quốc hội là trái pháp luật.
Ngoại trưởng Nhật Bản vừa thông báo tiến trình đàm phán thỏa thuận thương mại với Mỹ đã hoàn tất.
Và lễ ký kết sẽ được tổ chức vào ngày 25 tháng 9.
Thông báo được đưa ra trong bối cảnh trước đó xuất hiện thông tin cho rằng tiến trình này đang vấp phải trở ngại.
Liên quan tới chính sách thuế quan của Washington đối với xe hơi nhập khẩu.
Phát biểu sau cuộc gặp với đại diện thương mại.
Mỹ Robert Lighthizer tại New York, Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimitsu Motegi cho biết.
Lễ ký thỏa thuận thương mại sẽ được tổ chức trong khuôn khổ cuộc gặp giữa Thủ tướng Abe Shinzo.
Và Tổng thống Donald Trump bên lề phiên họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc trong ngày 25 tháng 9.
Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Nhật Bản cũng bác khả năng Mỹ có thể tăng mức thuế đối với xe hơi của Nhật Bản.
Vì lý do an ninh quốc gia, lãnh đạo hai bên dự kiến cũng sẽ đưa ra cam kết về vấn đề này trong lễ ký kết sắp tới.
Hàn Quốc tuyên bố sẽ không tham gia cuộc tập trận hải quân vào tháng 11 tới đây do Nhật Bản chủ trì.
Động thái này của Seoul là một dấu hiệu nữa cho thấy hợp tác an ninh của hai nước tiếp tục xấu đi.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Choi Hyun-soo cho biết chắc chắn Hàn Quốc sẽ không tham dự tập trận.
Vì Hải quân Hàn Quốc đã không được Nhật Bản mời tham gia tập trận 2015.
Cách đây 4 năm, Hàn Quốc đã cùng Australia, Pháp, Ấn Độ và Mỹ tham gia cuộc tập trận 2000.
Của Hải quân Nhật Bản. Quan hệ giữa Nhật Bản và Hàn Quốc đã xuống mức rất thấp trong nhiều năm.
Qua, sau khi Tokyo siết chặt xuất khẩu các nguyên liệu then chốt sang Hàn Quốc. Ngày 18 tháng 9 vừa.
Qua, Hàn Quốc cũng chính thức loại Nhật Bản ra khỏi danh sách các đối tác thương mại đáng tin cậy của.
Seoul. Hàng ngàn phụ nữ đang phải chiến đấu với căn bệnh ung thư vú có thể bỏ qua giai đoạn hóa trị liệu.
Thay vào đó là phương pháp an toàn, ít tác dụng phụ hơn. Đó là nghiên cứu mới do các nhà khoa học tại Anh vừa thực hiện.
Bệnh viện Hoàng gia Marsden, trung tâm điều trị ung thư lớn nhất châu Âu.
Bệnh nhân Kate Madla được chẩn đoán mắc ung thư vú 3 năm trước. 5 tháng sau khi tiến hành phẫu.
Thuật và hóa trị, giờ căn bệnh ung thư đã biến mất. Thế nhưng tác dụng phụ của hóa trị vẫn còn nặng.
Nề, Kate thường nôn mửa, mệt mỏi và phải chịu đựng nhiều triệu chứng khác.
Tôi ước gì mình không phải thực hiện hóa trị. Các tác dụng phụ thực sự khủng khiếp, nó đã thay đổi toàn.
Diện cuộc sống của tôi và ảnh hưởng rất nhiều tới những người xung quanh như gia đình, bạn bè.
Thế nhưng giờ đây người bệnh có thể bỏ qua giai đoạn hóa trị trong điều trị ung thư sau khi các.
Nhà nghiên cứu tại Anh công bố một nghiên cứu mang tính bước ngoặt, thử nghiệm Taylor.
Hay còn có tên gọi là thử nghiệm chỉ định các lựa chọn cá nhân để điều trị.
Được thực hiện với 10.273 phụ nữ mắc ung thư vú. Kết quả cho thấy 70% người tham gia thử.
Nghiệm dương tính với thụ thể hormone HER2 mà không lan đến các bạch huyết không nhận.
Được lợi ích từ quá trình hóa trị. Trước đây, các bệnh nhân mắc ung thư vú tại phòng khám của tôi đều.
Cần tham gia hóa trị liệu, nhưng giờ tôi có thể thảo luận với họ về việc có hay không thực hiện.
Quá trình này. Theo các nhà nghiên cứu của TAILORx, 260.000 phụ nữ được chẩn đoán mắc ung thư vú mỗi.
Năm trên toàn thế giới có thể bỏ qua hóa trị một cách an toàn. Trên thực tế, thay vì hóa trị.
Với hàng loạt tác dụng phụ nặng nề, y học thế giới đang dần chuyển sang liệu pháp gen.
Ức chế hormone và liệu pháp miễn dịch.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.